Với các tin tức thời sự chính trị quan trọng. Thưa quý vị và các bạn, hướng tới kỷ niệm 130 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1800.
Sáng ngày hôm nay, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị sơ kết chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị về đẩy mạnh học tập và làm theo tư tưởng, đạo đức phong cách Hồ Chí Minh, chỉ thị số 04 của Bộ Công an về đổi mới, nâng cao chất lượng phong trào công an nhân dân, học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy trong tình hình mới và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn vì nhân dân phục vụ tại các điểm cầu truyền hình.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo hội nghị. Tham dự hội nghị còn có Thượng tướng Bùi Văn Nam, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an và.
Phát biểu khai mạc hội nghị, Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh, việc triển khai thực hiện chỉ thị số 05 của Bộ Chính trị, chỉ thị số 04 của Bộ Công an và cuộc vận động trong thời gian qua đã được Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an quan tâm lãnh đạo chỉ đạo.
Các cấp ủy, tổ chức đảng, cán bộ chiến sĩ trong công an nhân dân đã tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả, tạo sự chuyển biến về nhận thức và hành động trong công tác xây dựng Đảng, xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Qua đó đã thể hiện được vai trò gương mẫu đi đầu của lực lượng công an trong triển khai thực hiện có hiệu quả Nghị quyết Trung ương 4 khóa 12 về xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị, đạo đức lối sống, những biểu hiện tự diễn biến tự chuyển hóa trong nội bộ.

các cấp ủy tổ chức đảng cám bộ chiến sĩ trong công an nhân dân đã tổ chức triển khai thực hiện có hiệu quả tạo sự chuyển biến về nhận thức tạo sự chuyển biến về nhận thức tạo sự chuyển biến về nhận thức tạo sự chuyển biến về nhận thức

Trọng tâm từ việc học tập sang làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Sáu điều Bác Hồ dạy và xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh nhân văn.
Vì nhân dân phục vụ bằng những việc làm cụ thể thiết thực hàng ngày.
Tăng cường việc thanh tra, kiểm tra, giám sát chuyên đề.
Triển khai thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa 12, chỉ thị 05, chỉ thị 04 và cuộc vận động.
Đồng thời thành lập các đoàn thanh tra kiểm tra, giám sát kết quả thực hiện.
Tại công an các đơn vị địa phương tiếp tục tổ chức tuyên truyền sâu rộng kết quả.
Gương mẫu đi đầu của lực lượng công an nhân dân đối với công tác xây dựng Đảng.
Xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Dịp này, Bộ Công an đã tặng bằng khen của Bộ trưởng Bộ Công an cho 95 tập thể và 108 cá nhân.
Có thành tích xuất sắc trong triển khai thực hiện chỉ thị số 05, chỉ thị số 04 và cuộc vận động.
Trong 2 ngày.
Và 15 tháng 5, Đảng bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh Bộ Công an đã tổ chức Đại hội đại biểu lần thứ nhất.
Nhiệm kỳ 2020-2025, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Công an dự và chỉ đạo đại hội.
Cùng dự còn có Thượng tướng Lê Quý Vương, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, Trung tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Ban Thường vụ Đảng ủy Công an Trung ương.
Thứ trưởng Bộ Công an, Thiếu tướng Lê Quốc Hùng, Thứ trưởng Bộ Công an và đại diện các cơ quan đơn vị.
Của Bộ Công an, các cơ quan thuộc Ban Tổ chức Trung ương, Ủy ban Kiểm tra Trung ương.
Báo cáo chính trị của Đảng bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh nêu rõ, nhiệm kỳ.
Mặc dù trong điều kiện khó khăn, thách thức về an ninh quốc gia và trật tự an toàn xã hội.
Cũng như các yếu tố khách quan và chủ quan khác, nhưng Đảng bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh đã đoàn kết.
Nỗ lực phấn đấu thực hiện thắng lợi.
Nghị quyết Đại hội Đảng bộ đề ra trong nhiệm kỳ, đã lãnh đạo đơn vị hoàn thành xuất sắc các mục tiêu.
Và nhiệm vụ chính trị trên lĩnh vực quản lý xuất nhập cảnh, góp phần giữ vững an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội, phục vụ công tác đối ngoại và phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Đặc biệt đã tham mưu cho Đảng ủy Công an Trung ương trong việc đổi mới, bổ sung, sửa đổi hệ thống.
Chính sách pháp luật về xuất nhập cảnh, khắc phục những vấn đề bất cập, nâng cao hiệu quả quản lý nhà nước.
Về an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội trong lĩnh vực xuất nhập cảnh, ngăn chặn hành vi vi phạm pháp luật.
Chủ động triển khai nhiều biện pháp cải cách thủ tục hành chính, tạo điều kiện thuận lợi hơn trong hoạt động xuất nhập cảnh.
Của công dân Việt Nam và người nước ngoài.
Phát biểu tại đại hội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an.
Đánh giá cao những kết quả được nêu trong báo cáo chính trị.
Cùng với đó là tinh thần thẳng thắn tự phê bình và phê bình của các đảng viên đã chỉ rõ những hạn chế.
Khuyết điểm, nguyên nhân nêu trong báo cáo chính trị, ảnh hưởng đến năng lực lãnh đạo, chỉ đạo và sức chiến đấu.
Ở một số tổ chức cơ sở Đảng.
Đồng tình với mục tiêu, phương hướng nhiệm vụ nêu trong báo cáo chính trị đề ra trong nhiệm kỳ.
Của Đảng bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh. Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Đảng bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh.
Cần tiếp tục thực hiện 6 mặt công tác trọng tâm, tiếp tục quán triệt sâu sắc các chỉ thị, nghị quyết.
Chủ trương của Trung ương Đảng, của Đảng ủy Công an Trung ương về bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Đặc biệt là nghị quyết số 51 nqtvk về chiến lược bảo vệ an ninh quốc gia.
Và tới đây là nghị quyết Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng và nghị.
Đại hội đại biểu Đảng bộ Công an Trung ương lần thứ 7. Khẩn trương xây dựng các kế hoạch, chương trình hành động.
Đề ra các giải pháp thực hiện hiệu quả các nghị quyết này. Đồng thời, bầu đoàn đại biểu là tập trung lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt công tác tham mưu, đề xuất các chủ trương, quyết sách, giải pháp bảo vệ lợi ích.
An ninh của đất nước, hoàn thiện hệ thống văn bản pháp luật về xuất cảnh, nhập cảnh, trong đó khẩn trương đề xuất các văn bản hướng dẫn thi hành và triển khai, tuyên truyền phổ biến các luật đã được Quốc hội thông qua, tiếp tục nâng cao hiệu quả quản lý cửa khẩu, quản lý nhập cảnh, xuất cảnh, cư trú của người nước ngoài tại Việt Nam.
Công tác quản lý xuất cảnh nhập cảnh của công dân Việt Nam.
Phòng chống tội phạm vi phạm pháp luật trong hoạt động xuất cảnh nhập cảnh.
Chủ động nghiên cứu, đẩy nhanh thực hiện các đề án, dự án ứng dụng khoa học công nghệ.
Và công tác quản lý xuất nhập cảnh như dự án sản xuất phát hành hộ chiếu điện tử Việt Nam.
Xây dựng trung tâm thông tin chỉ huy, cổng kiểm soát xuất nhập cảnh tự động. Đặc biệt, trong bối.
Bối cảnh tình hiện nay, các đồng chí cần quan tâm chỉ đạo thực hiện hiệu quả các giải pháp trọng tâm của Bộ Công an.
Hỗ trợ doanh nghiệp phát triển, phục hồi sản xuất, kinh doanh sau đại dịch Covid-19.
Đảm bảo nhanh chóng, thuận lợi, an ninh an toàn cho các hoạt động xuất cảnh, nhập cảnh.
Góp phần thúc đẩy hoạt động sản xuất kinh doanh và ổn định xã hội.
Trong ngày làm việc hôm nay, các đại biểu cũng đã tiến hành bầu Ban Chấp hành Đảng bộ.
cục quản lý xuất nhập cảnh nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi năm
Gồm 19 thành viên.
Sau khi kết quả kiểm phiếu được công bố, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an cũng đã tặng hoa chúc mừng.
Ban chấp hành Đảng bộ Cục Quản lý xuất nhập cảnh nhiệm kỳ mới.
Sáng nay tại Hà Nội, Học viện Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức tọa đàm khoa học.
Đặc điểm tâm lý cần quan tâm của lãnh đạo chỉ huy và cán bộ chiến sĩ công an nhân dân.
Ở Việt Nam, những nghiên cứu về tâm lý cán bộ chiến sĩ và lãnh đạo chỉ huy công an nhân dân.
Còn khiêm tốn, mới dừng ở mức cơ bản. Trong khi đó, áp lực từ nhiều phía tác động không nhỏ.
Đến trạng thái tâm lý của cán bộ chiến sĩ, ảnh hưởng tới hiệu quả công việc.
Các ý kiến tại tọa đàm đã tập trung đánh giá đúng thực trạng, xác định được đặc điểm tâm lý.
Của cán bộ chiến sĩ, lãnh đạo chỉ huy Công an Nhân dân trong công tác và chiến đấu.
Và những yếu tố tác động, từ đó đề ra định hướng xây dựng những bộ câu hỏi.
Có tính ứng dụng cao để khảo sát, đánh giá thực trạng tâm lý và áp lực tâm lý của cán bộ chiến sĩ.